Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự 22 giờ của kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn hãy cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Phát biểu tại lễ phát động chương trình Thanh niên khởi nghiệp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao sáng kiến rất có ý nghĩa của Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thủ tướng yêu cầu các trường đại học cao đẳng của cả nước phải có trách nhiệm đào tạo để giúp cho các em có ước mơ nhằm tạo ra luồng gió khởi nghiệp mới cho lớp trẻ là sinh viên ngay khi còn trong nhà trường.
Thủ tướng cũng nêu rõ môi trường khởi nghiệp hiện nay ở nông thôn rất quan trọng mà thanh niên cần lưu ý và chú trọng phát triển.
Thủ tướng giao nhiệm vụ cho các bộ ban ngành phải phối hợp và đồng hành cùng với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh để tạo điều kiện cho chương trình khởi nghiệp của thanh niên.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo Trường Đại học Quốc gia Hà Nội, Thủ tướng yêu cầu để trở thành trung tâm đào tạo nghiên cứu khoa học có vị thế hàng đầu.
Thì cán bộ giáo viên nhà trường cần thực hiện các quy chế, quy định chức năng nhiệm vụ của Đại học Quốc gia.
Thủ tướng chỉ đạo Đảng ủy, lãnh đạo Đại học Quốc gia Hà Nội cần quán triệt sâu sắc hơn nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương về đổi mới giáo dục, nhất là giáo dục đại học.
Thủ tướng nhấn mạnh một trong những thước đo đào tạo của trường đại học quốc gia là bao nhiêu sinh viên khởi nghiệp thành danh, chứ không phải bao nhiêu sinh viên xin được việc làm.
Việc làm là vấn đề quan trọng sau khi ra trường, nhưng khởi nghiệp cũng là vấn đề quan trọng không kém.
Đây cũng là điều góp phần tạo lên danh tiếng cho trường đại học nổi tiếng trên thế giới. Còn tại thành phố Cần Thơ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự chương trình trao tặng sữa cho trẻ em Cần Thơ tổ chức tại trường tiểu học Giai Xuân 1, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ do Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam tài trợ.
Tại chương trình, gần 1.000 học sinh Cần Thơ sẽ được uống sữa Vinamilk miễn phí liên tục trong 3 tháng với tổng số 87.000 ly sữa, tương đương 550 triệu đồng.
Chương trình còn tặng 200 suất học bổng cho học sinh các địa phương Phong Điền, Bình Thủy, Thới Lai.
Do Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam và các đơn vị doanh nghiệp tài trợ.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung do ảnh hưởng của cơn bão số 7.
Rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, tuyến đê ngăn mặn ở xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị vỡ, khiến nhiều hecta tôm cá của người dân bị thiệt hại.
Đồng ruộng ở đây có nguy cơ bị nhiễm mặn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là tuyến đê ngăn.
Mặn thuộc địa phận xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Do mưa to cùng với chiều cường đã làm tuyến đê này bị vỡ sáng ngày 16 tháng 10 với chiều dài hơn 20 mét.
Nó mưa to quá nên là nó lên ngập mà không xử lý kịp cái cống mà không bắt được kịp.
Thì bắt vớt thì cũng được là 50% rồi.
Còn lại 50% là hay còn trừ hành cũng năm em ra bớt ra hết.
Chứ không có mình mà cái nước đất này mà nó vào thì có tôm chết.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch và chính quyền xã Bắc Trạch đã trực tiếp có mặt tại vị trí đê vỡ để chỉ đạo khắc phục sự cố.
Việc đê ngăn mặn bị vỡ sẽ khiến hàng chục hecta ao nuôi trồng thủy sản cùng trên 320 hecta đất nông nghiệp đứng trước nguy cơ bị xâm nhập mặn.
Và có khả năng là sẽ có cái hiện tượng xâm nhập mặn và đặc biệt là để cho ứng phó.
Và có cái chủ động đối phó với cái cơn bão số 7 sắp tới thì chúng tôi đã huy động lực lượng theo cái phương châm 4 tại chỗ để tập trung chỉ đạo xử lý và khắc phục cái sự cố này.
Công tác khắc phục tạm thời sự cố vỡ đê đang được địa phương khẩn trương thực hiện.
Tuy nhiên, do địa bàn bị ngập nhiều ngày qua, mực nước vẫn ở mức cao khiến công tác vận chuyển nguyên vật liệu khắc phục điểm vỡ đê này vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Nếu không sớm khắc phục thì nguy cơ ngập lũ cũng như xâm nhập mặn sẽ lớn hơn khi bão số 7 đang di chuyển vào đất liền.
Còn tại Quảng Trị, áp thấp nhiệt đới đã ảnh hưởng nặng nề đến đời sống của người dân.
Ubnd tỉnh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh tiếp tục chỉ đạo các địa phương, các cấp, các ngành tiếp tục bám sát cơ sở.
Tập trung chỉ đạo việc cứu trợ, khắc phục các thiệt hại do áp thấp nhiệt đới, lốc xoáy, mưa lũ gây ra.
Nhanh chóng ổn định đời sống người dân và làm tốt việc cứu trợ, hỗ trợ cho các gia đình bị thiệt hại.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 10, toàn tỉnh Quảng Trị có 3 người dân bị thương.
Hơn 550 ngôi nhà bị tốc mái siêu vẹo, hơn 1.000 ngôi nhà bị ngập sâu 1 mét.
Một nhà dân ở huyện miền núi Đắk Crong bị vùi lấp, hơn 240 hectare hoa màu, 30 hectare cao su.
10 hectare hồ tiêu, 60 hectare cây lâm nghiệp, 10.000 gia súc và gia cầm, 39 hectare mặt hồ cá bị thiệt hại.
Mét khối hồ tôm bị sạt lở, vỡ, 12 thuyền nhỏ bị hỏng nặng.
Về điện lực, có 20 cột điện hạ thế bị đổ, gãy và nhiều đường dây điện bị đứt, hư hỏng.
Trước tình hình trên, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh, Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã về các địa bàn sung yếu, các địa bàn xảy ra lốc xoáy để kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng cứu và thăm hỏi động viên nhân dân.
Các vùng bị ảnh hưởng áp thấp nhiệt đới, lốc xoáy, mưa lũ.
Các địa phương, đơn vị nhanh chóng huy động lực lượng vệ sinh môi trường như chặt, dọn cây cối đổ ngã, khắc phục các điểm sạt lở.
Bảo đảm giao thông đi lại thông suốt sau mưa lũ.
Lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương đã động viên, hỗ trợ người dân sửa chữa, lợp lại nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Bên cạnh đó, để chủ động đối phó với diễn biến cơn bão Sarika đang tiến vào Biển Đông.
Lực lượng chức năng đã thông báo hướng dẫn 2.300 chiếc tàu, thuyền với hơn 6.900 lao động vào nơi trú ẩn.
Neo đậu an toàn, triển khai sơ tán hơn 900 người dân ra khỏi các vùng nguy hiểm.
Triển khai có hiệu quả các phương án chống lũ cho các công trình đê điều, hồ đập, công trình đang thi công.
Tại Nghệ An, trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư tỉnh ủy.
Đã có mặt tại các địa phương bị thiệt hại để kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả nhằm bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Tại huyện Diễn Châu, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến kiểm tra việc tiêu úng nội đồng của hệ thống cống ngăn mặn.
Giữ ngọt Diễn Thành và cánh đồng sản xuất lạc hè thu của xã Diễn Lộc.
Qua kiểm tra thực tế, lãnh đạo tỉnh yêu cầu huyện Diễn Châu tập trung cho việc tiêu úng.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về kinh tế mùa vụ cho nhân dân.
Tiếp đó, lãnh đạo tỉnh đã đến kiểm tra tại huyện Hưng Nguyên.
Đây là huyện chịu thiệt hại nặng nhất do đợt mưa lũ gây ra trong các ngày từ 13 đến 15 tháng 10 vừa qua.
Theo thống kê sơ bộ, mưa lũ đã gây ngập úng tại 16 xã và thị trấn.
Nhiều công trình như đường giao thông, trường học, kênh mương thủy lợi bị hư hại.
Và gần 100% diện tích rau màu, ao cá bị ngập sâu trong nước, gây thiệt hại rất lớn về kinh tế cho địa phương.
Đến ngày hôm nay, mặc dù trời đã ngớt mưa nhưng nhiều xã của huyện Hưng Nguyên vẫn còn bị ngập nước.
Một số tuyến đường liên xã còn bị ngập sâu, cắt đứt hoàn toàn việc lưu thông của người dân.
Chúng tôi là không phải làm cái gì vì vùng rất thấp.
Thì nếu sản xuất thì tập trung vụ đông thôi.
Còn vụ đông năm nay chúng tôi làm được khoảng độ trên 1.500 hecta.
Đến nay là khả năng là cũng quá đợt lụt này là mất.
Giáo dục thì hiện nay là trong cái lúc lụt to này thì anh em.
Chúng tôi là chỉ đạo toàn bộ tất cả các trường học.
Trên địa bàn mà có những xã nào có nước ngập thì cho học sinh nghỉ.
Chúng tôi đang tích cực để tiêu thoát cái dòng chảy.
Để chuẩn bị phương án tốt nhất cho đón cái đợt cơn bão số 7 này có khả năng ảnh hưởng đến Nghệ An.
Thì mọi phương án thì đã chuẩn bị sẵn.
Và chúng tôi sẽ triển khai các phương án này một cách chủ động và đặc biệt là triển khai sớm.
Mà không những ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn chủ động.
Mà đối với người dân chúng tôi phải có trách.
Nhiệm để cho người dân biết và chủ động phương án phòng tránh.
Kiểm tra thực tế tại các xã, lãnh đạo tỉnh Nghệ An yêu cầu cấp ủy, chính quyền địa phương huyện Hưng Nguyên.
Cần bám sát dân, di rời các hộ ở vùng ngập sâu đến nơi ở an toàn.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về tính mạng cho nhân dân.
Bảo đảm đủ cơ số thuốc, nhân lực, chủ động phòng chống dịch bệnh và vệ sinh môi trường.
Xử lý nguồn nước sinh hoạt cho nhân dân, tập trung sửa chữa.
Khôi phục nhanh các công trình hạ tầng thiết yếu như đường giao thông, cầu cống.
Các công trình thủy lợi, trường học, trạm xá, điện chiếu sáng.
Cũng trong buổi sáng, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến kiểm tra điểm ngập sâu trên tuyến đường DT 534.
Thuộc địa bàn huyện Nghi Lộc.
Tiếp tục về tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 7.
Vào hồi 16 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 620 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, sức gió từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi đổ bộ vào phía nam đảo Luzon của Philippines vào đêm qua,
Đến sáng nay, bão Sarika đã vượt qua kinh tuyến 120 đi vào Biển Đông.
Và là cơn bão thứ bảy ảnh hưởng tới nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Lúc 13 giờ chiều nay, tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây và mỗi giờ đi được.
Khoảng 20 km.
Đến 13 giờ chiều ngày mai, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía đông.
Cường độ bão mạnh lên tới cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và chậm lại.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 10, tâm bão ở trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cường độ bão mạnh cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8 đến cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 16, cấp 17.
Biển động dữ dội.
Từ đêm ngày 17 tháng 10, Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng vùng biển Tây Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 14.
Biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trở lại với diễn biến mưa lũ miền Trung, trong khi các sông Kiến Giang đang xuống chậm.
Thì các sông ở hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông La Hà Tĩnh và sông Cả Nghệ An vẫn còn đang lên.
Và nhiều nơi vẫn giữ ở mức trên báo động 3 tới cả mét nước.
Tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai khi bão số 7 tiến sát đất liền hơn, mưa miền Trung sẽ giảm nhanh.
Từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế, mưa sẽ chỉ còn ở vài nơi.
Trong khi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam sẽ còn mưa vừa với lượng mưa từ 10 đến 20 mm.
Trong khi bão số 7 đang mạnh lên thì bão Haima đang hình thành có thể đổ bộ vào Biển Đông.
Dẫn đến bão chồng bão.
Tại cuộc họp về công tác khắc phục hậu quả lũ lụt ở miền Trung.
Trung ương phòng chống thiên tai chiều ngày 16 tháng 7.
Trước hiện tượng bão chồng bão, bão Haima đang di chuyển vào Biển Đông.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cập nhật thường xuyên diễn biến cơn bão, cung cấp kịp thời cho các cơ quan.
Bộ ngành, doanh nghiệp, người dân biết đầy đủ thông tin để có phương án phòng chống.
Các bộ ngành liên quan huy động các phương tiện, lực lượng hỗ trợ chính quyền địa phương.
Có thể tiến hành phương án di rời, bảo đảm trật tự xã hội, khẩn trương đưa ra kế hoạch.
Thu hoạch diện tích lúa mùa, bảo vệ hoa màu, kiểm tra hệ thống đê điều, hồ đập thủy lợi.
Bảo đảm an toàn tàu vận tải, an toàn các tuyến đường giao thông, vận hành an toàn hệ thống điện.
Công trình khai thác dầu khí trên biển, phục vụ sản xuất sinh hoạt, ứng phó thiên tai.
Bảo đảm nhu yếu phẩm thiết yếu cho các vùng bị thiệt hại, chủ động cấp cứu người bị tai nạn.
Khu vực sau thiên tai chủ động vệ sinh an toàn, không để xảy ra dịch bệnh, bảo đảm nước sạch.
Phục vụ sinh hoạt và các hoạt động thiết yếu, chỉ đạo hướng dẫn bộ ngành địa phương.
Phòng chống các công trình nhà cửa, tháp cao, công trình đang xây dựng, thiết bị đang thi công.
Bảo đảm an toàn công trình của ngành, tháp anten, an toàn liên lạc, phục vụ chỉ huy ứng phó bão lũ.
Các bộ ngành liên quan theo chức năng nhiệm vụ phối hợp hoàn thành tốt công việc ứng phó thiên tai.
Hệ thống thông tin truyền thông trung ương, địa phương cũng được yêu cầu thường xuyên cập nhật.
Thông tin diễn biến cơn bão, tăng cường thời lượng phát sóng.
Để người dân đủ thông tin để phòng chống sự cố thiên tai.
Thưa quý vị, trong thời điểm khó khăn này, đồng bào miền Trung đang phải gồng mình chống đỡ.
Trước thiên tai bão lũ, những thiệt hại về con người và tài sản vẫn đang có nguy cơ tăng lên.
Hơn bao giờ hết, miền Trung đang rất cần sự sẻ chia giúp đỡ của đồng bào trong và ngoài nước.
Mỗi người chúng ta hãy chung tay vì miền Trung thân yêu.
Những thông tin về tình hình bão lũ tại miền Trung sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trong những bản tin tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Trong phần tin thế giới, lãnh đạo nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thông qua một loạt văn kiện.
Nga khẳng định nguyên tắc duy trì sự toàn vẹn và độc lập của Syri.
Chiều nay tại hội nghị thượng đỉnh.
Lần thứ 8, nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu diễn ra ở bang Goa của Ấn Độ.
Lãnh đạo năm nước Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi đã thông qua tuyên bố về kết quả hội nghị.
Cũng như kế hoạch hành động chung nhằm thực hiện tuyên bố trên.
Trong đó đề ra hoạt động cụ thể của nhóm trong năm tới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cho rằng các nước thành viên BRICS.
Cần phối hợp trong cuộc chiến chống nạn rửa tiền, tham nhũng cũng như chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Thủ tướng Modi khẳng định cần xây dựng một văn bản pháp lý cũng như có cơ chế.
Nhằm chấm dứt các hành vi rửa tiền và tham nhũng.
Ông Modi đồng thời kêu gọi các nước BRICS tăng cường liên lạc trong các vấn đề an ninh và chống khủng bố.
Đảm bảo cuộc sống yên bình cho người dân.
Đại diện năm nước BRICS cũng thông qua biên bản ghi nhớ về hiểu biết lẫn nhau.
Trong tạo lập khuôn khổ cho các nghiên cứu nông nghiệp, tình hình của Ủy ban Hợp tác Thuế quan BRICS.
Cũng như biên bản ghi nhớ về hiểu biết lẫn nhau giữa các học viên ngoại giao năm nước.
Không thể ảnh hưởng tới nguyên tắc tự do đi lại của khối.
Về việc Anh rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit cần phải được xem xét một cách kỹ lưỡng.
Và điều này sẽ không gây ảnh hưởng tới các nguyên tắc của EU.
Đặc biệt là nguyên tắc tự do đi lại, tự do di chuyển.
Bên cạnh đó, ông Hollande cũng cho rằng dù rời khỏi EU.
Song Anh vẫn cần tham gia vào các hoạt động phòng vệ của khối.
Qua đó giảm bớt sự phụ thuộc của các nước châu Âu vào Mỹ.
Các tuyên bố trên được Tổng thống Pháp Hollande đưa ra sau khi các bộ trưởng Anh.
Nhiều lần đề xuất về khả năng Anh rời khỏi thị trường chung châu Âu.
Nhằm tăng cường các biện pháp kiểm soát biên giới trước tình trạng nhập cư.
Bộ Ngoại giao Nga hôm nay đã ra thông báo cho biết tất cả các bên tham gia hội nghị quốc tế.
Về Syri diễn ra một ngày trước đó tại Lausanne, Thụy Sĩ.
Đều khẳng định nguyên tắc phải duy trì sự toàn vẹn của Syri như một quốc gia độc lập và thế tục.
Trong đó tương lai của đất nước phải do chính người Syri quyết định.
Thông qua tiến trình đàm phán chính trị với sự tham gia của tất cả các thành phần.
Trong thông báo về kết quả cuộc đàm phán ở Lausanne, Thụy Sĩ.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết nội dung chính được các bên thảo luận là vấn đề khôi phục.
Cơ chế ngừng bắn ở thành phố Aleppo cũng như trên toàn Syri.
Trên cơ sở thỏa thuận Nga-Mỹ đạt được ngày 9 tháng 9 ở Geneva, Thụy Sĩ.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, chìa khóa để khôi phục và thực hiện thành công thỏa thuận ngừng bắn.
Do Nga và Mỹ đề xuất, cũng như đảm bảo các hoạt động nhân đạo đến mọi khu vực ở Syri.
Là phải phân tách các lực lượng đối lập ôn hòa tại Syri khỏi nhóm Jabhat Fatah al-Sham.
Mặt trận Al-Nusra trước đây và các nhóm khủng bố khác liên kết với chúng.
Bộ Ngoại giao Nga cũng đồng thời nhấn mạnh rằng chiến dịch chống các nhóm khủng bố IS.
và mặt trận al-Nusra tại Syri sẽ vẫn tiếp diễn.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon vừa lên tiếng nhấn mạnh tới sự cần thiết.
Của các đợt hàng cứu trợ nhằm giúp đỡ hơn 1 triệu người dân Haiti.
Đang phải đối mặt với nạn đói và dịch bệnh sau cơn bão Matthew.
Đồng thời khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ cung cấp các nhu yếu phẩm cần thiết.
Cho người dân Haiti trong thời gian sớm nhất.
Phát biểu tại thủ đô Port-au-Prince của Haiti.
Sau chuyến thăm một thị trấn ven biển bị cơn bão Matthew tàn phá.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon khẳng định Liên Hợp Quốc sẽ huy động.
Tất cả mọi nguồn lực cũng như các biện pháp hỗ trợ y tế cần thiết.
Nhằm ngăn chặn dịch tả đang bùng phát tại Haiti, nguồn nước bị ô nhiễm do mưa lũ.
Tình trạng mất vệ sinh kèm theo sự thiếu hụt trang thiết bị y tế.
và đội ngũ bác sĩ là những nguyên nhân khiến dịch tả có nguy cơ bùng phát trên diện rộng sau bão.
Cơn bão Matthew tràn qua Haiti hôm 4 tháng 10 đã làm khoảng 1.000 người thiệt mạng.
Và hơn 1,4 triệu người cần được hỗ trợ khẩn cấp, bao gồm cả 175.000 người bị mất nhà cửa do bão.
Theo kế hoạch, vào ngày mai, Trung Quốc sẽ phóng tàu vũ trụ Thần Châu 11.
Mang theo hai phi hành gia bay vào vũ trụ trong trạm không gian.
Tàu vũ trụ Thần Châu 11 sẽ được phóng đi bằng tên lửa đẩy Trường Chinh 2F.
Từ trung tâm vũ trụ Cửu Tuyền thuộc khu tự trị Nội Mông, Tây Bắc Trung Quốc.
Chuyến bay kéo dài 33 ngày này có nhiệm vụ bổ sung hàng hóa thiết yếu cho trạm không gian.
Nghiệm kỹ thuật kết nối giữa tàu vũ trụ với trạm không gian.
Duy tu bảo dưỡng trạm không gian và tiến hành các hoạt động nghiên cứu khoa học khác.
Theo kế hoạch, trong 2 ngày đầu tiên, tàu Thần Châu 11 sẽ bay vào không gian.
Sau đó thực hiện ghép với trạm không gian Thiên Cung 2 đang hoạt động trên quỹ đạo ở độ cao 393 km.
Hiện tâm lý và sức khỏe của các phi hành gia ổn định, công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Tàu Thần Châu 11 dự kiến sẽ được phóng đi vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 10 theo giờ địa phương.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự của kênh truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.